Và kính thưa quý vị, tiếp theo thì chúng ta sẽ bước vào phần tôn vinh đơn vị.
Có nhiều giải thưởng cao của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Và giải thưởng này sẽ dành cho tập thể đã đặc biệt xuất sắc.
Khi cho ra đời những tác phẩm báo chí mang tính chuyên nghiệp.
Vâng, và theo quý vị thì công an đơn vị địa phương nào sẽ giành giải đặc biệt?
Của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Theo quý vị là đơn vị nào ạ?
Quý vị hãy nói tên được không ạ?
Vâng, rất nhiều cái tên được quý vị nói ra đây.
Và theo như kết quả tổng hợp từ phía ban tổ chức trên tay của chúng tôi đang cầm.
Thì giải đặc biệt hay chúng ta vẫn thường gọi là giải nhất toàn đoàn.
Đã thuộc về một đơn vị đến từ duyên hải miền Trung ạ.
Chúng tôi và bắt đầu bằng chữ Quảng ạ.
Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn và cùng đếm ngược với chúng tôi ở trên màn hình này ạ. 5.
Chúc mừng Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và ngay sau đây chúng tôi xin được mời đơn vị đó chính là Công an tỉnh Quảng Ngãi sẽ lên sân khấu.
Để nhận giải.
Tỉnh Quảng Ngãi tham gia liên hoan năm nay đã đạt 4 giải vàng.
Giải bạc.
Giải B.
Và 4 bằng khen ạ.
Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời đồng chí Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trưởng ban tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Sẽ lên trao giải nhất toàn đoàn cho đơn vị xuất sắc nhất của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm nay đó chính là Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Quảng Ngãi và xin được trân trọng cảm ơn Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong.